Sáng nay 12 tháng 10 tại Hà Nội, đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã hội đàm với Tổng thư ký Pháp ngữ Michael Jean.
Tại buổi hội đàm, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đánh giá cao ý nghĩa.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam của Tổng thư ký Pháp ngữ, khẳng định cộng đồng Pháp ngữ là đối tác.
Quan trọng của Việt Nam và bày tỏ vui mừng trước việc quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và cộng đồng.
Pháp ngữ ngày càng được củng cố và tăng cường. Phó Thủ tướng nhấn mạnh Việt Nam ủng hộ những
Nỗ lực của cộng đồng Pháp ngữ nhằm thúc đẩy hợp tác kinh tế bên cạnh các lĩnh vực hợp tác.
Truyền thống, qua đó tăng cường sức sống của cộng đồng và đáp ứng mong đợi của các nước thành viên.
Về phần mình, bà Michaëlle Jean nhấn mạnh vai trò, vị trí quan trọng của Việt Nam trong cộng đồng.
Pháp ngữ, hoan nghênh những đóng góp tích cực và cam kết mạnh mẽ của Việt Nam đối với cộng đồng.
Bà Tổng thư ký cũng khẳng định cộng đồng Pháp ngữ sẽ tăng cường hợp tác với Việt Nam về giảng dạy.
Tiếng Pháp và bằng tiếng Pháp, hỗ trợ Việt Nam tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Sau buổi hội đàm, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh và Tổng thư ký Pháp ngữ đã.
Chứng kiến lễ ký thỏa thuận đối tác giữa Học viện Ngoại giao và Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ nhằm.
Tăng cường năng lực tiếng Pháp cho cán bộ ngoại giao và công chức Việt Nam.